Hòa, Công an huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố 3 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng. Hành vi của các đối tượng là ném hàng chục chai bom xăng vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Diên.
Lạc nhằm giải quyết mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác. Rạng sáng ngày 23 tháng 2, tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Diên Lạc, huyện Diên Khánh, có một nhóm thanh niên vừa la hét vừa ném rất nhiều chai xăng kèm theo lửa vào trụ sở.
Khi lực lượng công an xã xuất hiện nổ súng bắn chỉ thiên thì cả nhóm lên xe bỏ chạy.
Qua điều tra, ngày 26 tháng 2, Công an huyện Diên Khánh đã bắt giữ một số đối tượng gây án.
Chúng tôi đã tiến hành điều tra và xác định được là tất cả có 6 đối tượng là thanh niên.
Tại địa phương gồm có xã Diên Phước, Diên Điền và thị trấn Diên Khánh là thực hiện.
Sau khi vụ án xảy ra thì chúng tôi đã tiến hành tập trung lực lượng truy xét và đã làm rõ đầy đủ chứng cứ, tài liệu.
Và đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, khởi tố 5 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Ba đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Đức Thống, 19 tuổi, trú xã Diên Phước.
Nguyễn Đức Tiến, 20 tuổi, Nguyễn Trường Duy, 19 tuổi, cùng trú tại thị trấn Diên Khánh.
Theo lời khai của các đối tượng, sau khi ăn nhậu đến hơn 23 giờ, cả nhóm đi về thì gặp một nhóm thanh niên địa phương.
Nên nảy sinh mâu thuẫn và bị nhóm thanh niên địa phương tấn công.
Sau đó, Thống, Tiến, Duy và hai đối tượng khác bàn nhau đi mua xăng cho vào chai đi trả thù.
Đến Ủy ban Nhân dân xã Diên Lạc, thấy có nhiều xe máy ở sân, tưởng là nhóm thanh niên đã tấn công mình.
Nên cả nhóm dùng lửa đốt chai xăng ném vào trụ sở xã.
Chỉ vì một mâu thuẫn hết sức đơn giản, nhóm thanh niên này đã có hành vi nguy hiểm.
Rất may khi đó, các lực lượng chức năng của xã Diên Lạc đang tập trung chuẩn bị bảo vệ cho lễ gia quân.
Nên kịp thời ngăn chặn không để xảy ra hậu quả xấu.
Đây là một bài học cảnh báo cho một bộ phận thanh niên ở nông thôn.
Chỉ vì muốn thể hiện mình, thiếu hiểu biết pháp luật, thiếu rèn luyện nên có những hành vi vi phạm pháp luật.